Do ảnh hưởng của những cơn bão từ đầu năm đến nay, trên địa bàn bản Phá Kháo, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã xuất hiện nhiều vết nứt dài sâu, khiến 50 hộ dân nơi đây hết sức lo lắng.
Theo người dân bản Phá Kháo, những vết nứt này đã xuất hiện ngay sau khi cơn bão số 5 vừa qua.
Ban đầu chỉ xuất hiện vài điểm trong bản với vết nứt không đáng kể, nhưng nay vết nứt kéo dài 1 km, rộng hơn 50 cm.
Trước thực trạng trên, chính quyền huyện Tương Dương đã thành lập các đoàn kiểm tra để tìm ra phương án di rời dân đến nơi ở mới an toàn hơn.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn, vướng mắc lớn là quỹ đất ở và kinh phí đầu tư để xây dựng tái định cư mới bảo đảm an toàn, đúng tiêu chuẩn.